Thưa quý vị, Quốc khánh năm nay thì người dân cả nước được đón Tết độc lập trong một không khí bình thường mới.
Được ra đường, được đến các địa điểm vui chơi giải trí, không còn giãn cách xã hội như những năm trước.
Tại quảng trường Ba Đình lịch sử, rất nhiều người dân ở khắp mọi miền Tổ quốc đã về đây cùng tự hào.
Và lắng lại trong không khí của nghi lễ chào cờ trang trọng.
Đúng 5 giờ 50 phút sáng, đoàn tiêu binh khởi hành từ phía sau lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Trang nghiêm diễu binh theo đội hình từ bên phải lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh ra trước cột cờ.
Trong tiếng quân nhạc hào hùng của hành khúc Tiến bước dưới quân kỳ.
Dọc trên các tuyến phố như Tràng Thi, Tràng Tiền, Điện Biên Phủ, Trần Phú, Hoàng Diệu, Phan Đình Phùng.
Cũng được trang hoàng với diện mạo mới, rực rỡ cờ đỏ sao vàng.
Tại thành phố Hồ Chí Minh năm nay, điểm nhấn chính là hoạt động thả khinh khí cầu bay lên bầu trời.
Kéo quốc kỳ rộng 1.800 m hai để chào mừng Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Bên cạnh đó, các chương trình văn hóa văn nghệ và thể thao dưới nước, dù lượn cũng diễn ra.
Tại nhiều điểm như phố đi bộ đường Nguyễn Huệ, các trung tâm văn hóa thành phố Thủ Đức và quận huyện.
Tết độc lập năm nay, hòa trong không khí vui chung của cả nước từ các huyện miền núi xa xôi.
Cho đến khắp các nẻo đường con phố ở địa cầu cực Nam của Tổ quốc đều dập bóng cờ hoa biểu ngữ.
Băng rôn thể hiện khí thế đầy tự hào, vui tươi phấn khởi của người dân.
Nhằm đảm bảo tình hình an ninh trật tự trong các ngày lễ dịp Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Công an các địa phương đã tăng cường triển khai nhiều biện pháp đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Tại Hà Nội thì phòng cảnh sát giao thông các đơn vị nghiệp vụ của công an thành phố Hà Nội.
Tiến hành ứng trực thường xuyên, đảm bảo tuyệt đối an toàn những hoạt động vui chơi của người dân.
Được tổ chức trên địa bàn.
Các tổ công tác 141 đã hỗ trợ và phối hợp với các đơn vị trong toàn thành phố.
Triển khai hiệu quả nhiệm vụ phòng chống tội phạm đua xe và cổ vũ đua xe trái phép.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, các đơn vị được huy động 100% lực lượng, vừa lập chốt vừa tuần tra lưu động.
Cả ngày và đêm nhằm ngăn chặn xử lý các hành vi vi phạm về an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Bên cạnh đó, công an các địa phương, đặc biệt là các địa phương giáp danh Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Đã bố trí 100% quân số trên tuyến, bám chắc địa bàn, chỉ huy điều khiển giao thông, phân luồng giao thông.
Tăng cường tuần tra kiểm soát, triển khai các phương án kế hoạch đảm bảo an ninh trật tự.
Nhất là ở những nơi thu hút đông đảo du khách ở các địa điểm du lịch.
Dịp mùng 2 tháng 9 năm nay thì công an các địa phương trên toàn quốc cũng đã tổ chức lễ công bố quyết định.
Về đặc xá năm 2022 của Chủ tịch nước cho các phạm nhân đủ điều kiện đặc xá.
Năm nay cả nước có 2.438 phạm nhân cải tạo tốt được nhận quyết định đặc xá nhân dịp Quốc khánh.
Mùng 2 tháng 9 của Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc.
Đây là những phạm nhân chấp hành tốt.
Chế, nội quy trại tạm giam, tích cực học tập, lao động trong quá trình chấp hành hình phạt tù.
Đều được xếp loại cải tạo từ loại khá trở lên.
Tại buổi lễ công bố quyết định, lãnh đạo công an các địa phương mong muốn các phạm nhân được đặc xá đợt này.
Nhận thức được lỗi lầm đã qua, khi tái hòa nhập cộng đồng, điều chỉnh.
Cần nghiêm chỉnh chấp hành chủ trương chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước, các quy định của địa phương.
Đại diện những phạm nhân được đặc xá bày tỏ lòng biết ơn đối với chính sách nhân đạo khoan hồng của Đảng, Nhà nước.
Và hứa phấn đấu trở thành người tốt, công dân có ích cho xã hội.
Cục Cảnh sát Giao thông cho biết ngày 2 tháng 9, toàn quốc đã xảy ra 16 vụ tai nạn giao thông đường bộ.
Làm chết 10 người, bị thương 11 người.
Thực hiện công tác tuần tra kiểm soát đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên tuyến đường bộ.
Cảnh sát giao thông công an các địa phương đã kiểm tra phát hiện.
Hai trường hợp vi phạm, phạt tiền gần 16 tỷ đồng, tạm giữ 246 xe ô tô, 3.204 xe mô tô.
Phương tiện khác, tước 1.571 giấy phép lái xe các loại.
Các đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc thuộc Cục Cảnh sát Giao thông kiểm tra.
Lập biên bản 49 trường hợp vi phạm, phạt tiền 283,6 triệu đồng, tước giấy phép lái xe 26 trường hợp.
Tạm giữ 5 phương tiện.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, buổi sáng ngày.
Quốc khánh, bên bờ sông Sài Gòn, lá quốc kỳ rộng 1.800 m2 đã được các khinh khí cầu kéo lên trên bầu trời.
Trong sự vui mừng của người dân thành phố.
Đây là một trong những điểm nhấn đặc biệt của thành phố.
Nằm trong khuôn khổ lễ hội Tết độc lập diễn ra từ ngày hôm nay.
Từ sáng sớm, rất đông người dân đã đổ về khu vực bờ sông Sài Gòn, thành phố Thủ Đức.
Để đón chờ khoảnh khắc các khinh khí cầu kéo đại kỳ mừng lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Đúng 8 giờ.
Lá quốc kỳ rộng 1.800 m hai đã được hai quả khinh khí cầu lớn và 10 quả khinh khí cầu nhỏ xung quanh.
Nâng lên cao, tung bay trong gió, trong niềm hân hoan của người dân.
Cùng với việc thả khinh khí cầu, các hoạt động dù lượn và thể thao trên sông.
Đã được tổ chức hai bên bờ đầu hầm vượt sông Sài Gòn và bến Bạch Đằng.
Dù thành phố Hồ Chí Minh không tổ chức bắn pháo hoa như mọi năm.
Tuy nhiên, các hoạt động văn hóa thể thao này đã thu hút và nhận được rất nhiều sự quan tâm hưởng ứng của người dân.
Bên cạnh các hoạt động văn hóa được tổ chức tại các khu du lịch, di tích lịch sử.
Các khu vui chơi công cộng.
Thì thành phố Hà Nội còn tổ chức các hoạt động vui Tết độc lập tại làng văn hóa du lịch các dân tộc Việt Nam.
Đây cũng là dịp để bảo tồn, phát huy những giá trị văn hóa đặc sắc.
Và tăng cường giao lưu giữa các dân tộc, góp phần thu hút khách du lịch.
Đã 5 năm gắn bó với ngôi nhà chung 54 dân tộc anh em tại làng văn hóa.
Bà Thảo cho biết, cứ đến ngày Tết độc lập, bà cùng các thành viên trong nhà Mường.
Lại tất bật chuẩn bị các món ẩm thực truyền thống để làm lễ tưởng nhớ Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Với đồng bào Mường như ở trên quê thì chúng tôi vẫn giữ được cái bản sắc riêng của dân tộc.
Tức là cứ đến ngày mùng 2 tháng 9, đồng bào Mường chúng tôi ăn Tết rất là to.
Bởi vì cái ngày đấy là ngày thống nhất đất nước.
Ngài mang lại một cái lịch sử cho đất nước mình, chúng tôi cũng mang theo cái nét truyền thống đó.
Làng văn hóa các dân tộc Việt Nam những ngày này vô cùng nhộn nhịp.
Với các hoạt động trải nghiệm, tham quan khu các làng dân tộc.
Thưởng thức dân ca, dân vũ và ẩm thực tại không gian chợ vùng cao Tây Bắc.
Các cái dịp lễ với Tết thì đặc biệt là những dịp như Quốc khánh hoặc là ngày Tết.
Thì mình muốn là dẫn các con và các ông bà đến có cái ý nghĩa về dân tộc.
Cũng để cho thứ nhất là để.

Ôn lại những cái kỷ niệm ngày xưa đến với những cái nơi mà mình chưa được biết.
Ví dụ như 54 dân tộc Việt Nam, nó thể hiện được những cái nét văn hóa của các dân tộc của Việt Nam.
Đảng và Nhà nước rất quan tâm và đồng thời tức là mở ra cái phiên chợ vùng cao này.
Cho chúng tôi được trải nghiệm, coi như tuy nhiên tôi không đến từng quê hương của các dân tộc.
Nhưng đến đây coi như chúng tôi đã đến tham quan tất cả các dân tộc của Việt Nam này.
Được biết rằng đất nước ta ngày càng gọi là tươi đẹp và phồn vinh.
Chương trình Sắc màu chợ phiên nổi bật các tiết mục biểu diễn dân ca dân vũ.
Ca ngợi quê hương đất nước, bản sắc vùng miền và các trò chơi dân gian.
Do đồng bào các dân tộc giao lưu với du khách.
Thưa quý vị, phiên chợ vùng cao được tổ chức ngay giữa lòng thủ đô Hà Nội.
Trong ngày Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Người dân và du khách được hòa mình trong điệu múa tiếng khèn của đồng bào các dân tộc.
Phiên chợ vùng cao đã thể hiện sự gắn kết.
Niềm vui và hạnh phúc của nhân dân trong ngày hội non sông.
Tối qua tại khu phố cổ Hà Nội.
Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm tổ chức lễ hội Trung thu phố cổ năm 2000.
Lễ hội được bắt đầu từ ngày 1 tháng 9 và kết thúc vào ngày 10 tháng 9.
Tức là từ ngày 6 tháng 8 đến ngày 15 tháng 8 âm lịch.
Từ chợ Trung thu truyền thống Hàng Mã, khu vực chợ truyền thống Đồng Xuân.
Kết hợp với tuyến phố đi bộ Hàng Đào, Hàng Giấy, không gian bích họa phố Phùng Hưng.
Không gian đi bộ Hồ Hoàn Kiếm và phụ cận.
Dịp Tết Trung thu năm nay, sau 2 năm bị gián đoạn bởi dịch bệnh Covid-19.
Quận Hoàn Kiếm tổ chức nhiều hoạt động phong phú hấp dẫn như tổ chức các gian hàng.
Quầy hàng trưng bày, giới thiệu và bán các sản phẩm phục vụ trung thu.
Đồ chơi thiếu nhi, biểu diễn văn hóa nghệ thuật, trò chơi dân gian.
Đặc biệt, đêm hội Trung thu phố cổ với các hoạt động thi bày mâm cỗ.
Thi rước đèn đêm trăng của thiếu nhi 18 phường trên địa bàn quận.
Hoạt động tương tác với nghệ nhân, thợ thủ công, hướng dẫn làm đồ chơi trung thu truyền thống.
Như làm ông tiến sĩ, ông đánh gậy, đèn ông sao, đèn con giống, đèn kéo quân.
Mặt nạ bồi, làm diều, biểu diễn múa rối cạn, biểu diễn thời trang trẻ em.
Dịp này, ban tổ chức cũng trao quà trung thu cho các cháu có hoàn cảnh khó khăn.
Và động viên thiếu nhi tham gia hoạt động văn hóa nghệ thuật trong lễ hội.
Thưa quý vị, trong 4 ngày nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Trong khi mọi người được về quê tham gia.
Đình hay đi du lịch thì các cán bộ chiến sĩ công an.
Các đơn vị địa phương vẫn phải ứng trực để thực hiện nhiệm vụ.
Thậm chí là có những địa phương cán bộ chiến sĩ vẫn miệt mài ngày đêm.
Đến tận nhà cấp căn cước công dân gắn chip cho người dân.
Phản ánh trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi.
Bà Ngô Thị Rừng, 67 tuổi, ở tổ dân phố Phần Thất, phường Phổ Quang, thị xã Đức Phổ.
Vô cùng vui mừng khi công an thị xã Đức Phổ đến tận nhà làm căn cước công dân cho bà.
Do bị bại liệt không thể đi lại nên bà Dửng.
Và gia đình nghĩ sẽ không làm được căn cước công dân.
Ông Huỳnh Văn Lượng ở tổ dân phố Phần Thất, phường Phổ Quang.
Có cả cha mẹ bị già yếu, bệnh tật nên không thể đến trụ sở Ủy ban nhân dân phường làm căn cước.
Công an thị xã Đức Phổ đã đến tận nhà làm căn cước công dân cho hai vợ chồng.
Có căn cước giúp cho hai vợ chồng thực hiện.
Bảo hiểm xã hội trong việc chữa bệnh, thuốc men.
Để việc hoàn thành cấp căn cước công dân gắn chip cho công dân đủ điều kiện trên địa bàn.
Ban chỉ huy công an thị xã Đức Phổ chỉ đạo hai tổ cấp căn cước công dân.
Lưu động, duy trì hoạt động xuyên suốt đến tận nhà phục vụ người già.
Tàn tật trong những ngày nghỉ lễ để kịp thời cấp căn cước công dân cho bà con.
Tổ chức cấp căn cước công dân trong các ngày lễ 2 tháng 9.
Cũng như là tiếp tục đến tận nhà cấp căn cước công dân cho những người già yếu.
Tàn tật đủ điều kiện để cấp căn cước công dân trên địa bàn thị xã Đức Phổ.
Để đảm bảo sao cho người dân trên địa bàn thị xã Đức Phổ.
Cũng như những người con làm ăn xa quê về phải được tạo điều kiện thuận lợi nhất.
Để người ta đảm bảo cái quyền và lợi ích hợp pháp.
Những việc làm tích cực trên đang góp phần xây dựng hình ảnh người chiến sĩ công an.
Vì nhân dân phục vụ.
Tình cảm gắn bó giữa nhân dân với lực lượng công an ngày càng được củng cố.